Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết vào tối ngày hôm nay có 355 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Và tổng số ca được điều trị khỏi trong ngày hôm nay là 10.667 ca.
Trong ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 5.926 ca mắc mới, 39 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và 5.887 ca ghi nhận trong nước. Thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 4.692 ca mắc.
Tính đến 19 h 30 phút ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 51.771 ca ghi nhận trong nước và 2.059 ca nhập cảnh.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước, vào ngày hôm nay.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ giờ ngày mai ngày 19 tháng 7, thành phố Hà Nội áp dụng các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên toàn địa bàn.
Cụ thể, thành phố yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tụ tập quá 5 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Khai báo y tế thường xuyên trên website www.tờkhaiyt.vn hoặc ứng dụng ncov Bluezone khi ra ngoài.
Thành phố yêu cầu tạm thời không tổ chức đám cưới, đám tang, tổ chức không quá 30 người và phải được cơ quan y tế tại nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Chủ tịch ubnd tp chỉ đạo dừng tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ dân sinh, chợ đầu mối trên địa bàn tổ chức sắp xếp chỉ bán các mặt hàng thiết yếu.
Đảm bảo cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm hàng ngày cho nhân dân trên địa bàn.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức ra thông báo phong tỏa cách ly y tế vùng có dịch đối với phường Long Long Trường và phường Tăng Nhân Phú B.
Nhân khẩu để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian phong tỏa hai phường trên bắt đầu từ giờ ngày mai cho đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian áp dụng phong tỏa cách ly y tế, người dân không được ra khỏi khu vực phong tỏa.
Trừ nhân viên y tế thực hiện công vụ các trường hợp cấp cứu, khám chữa bệnh và các trường hợp đặc biệt khác.
Đồng thời bảo đảm giãn cách xã hội giữa người với người, cách ly giữa nhà với nhà, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở.
Cá nhân không tuân thủ yêu cầu cách ly phong tỏa sẽ bị cưỡng chế theo quy định.
Bất chấp những yêu cầu tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19.
Quán karaoke Thưởng Sơn ở địa chỉ tại thôn An Vệ, xã Đức Sương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vẫn lén lút mở cửa hoạt động và đón một lượng lớn khách đến hát.
Đáng lưu ý là số khách này có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Gia Lộc đã kiểm tra phát hiện tại quán có 29 người đến từ.
Nhiều địa phương, lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ 3 bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Một số túi ni lông có chứa chất rắn dạng tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng kentamin.
Một số mảnh viên nén và viên dạng con nhộng nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Kiểm tra nhanh có 25 trong số 29 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, 19 tỉnh thành phố phía Nam thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Phải chia hai mũi giáp công linh hoạt trong phòng chống dịch.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo vào sáng nay ngày 18 tháng 7 tại trụ sở chính phủ.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo nhận định, đến nay tình hình dịch bệnh ở một số địa phương.
Như Bắc Ninh, Bắc Giang đang được kiểm soát. Đối với khu vực miền Trung, một số địa phương như Phú Yên.
Khánh Hòa, Đà Nẵng, tình hình dịch bệnh đang có dấu hiệu phức tạp hơn với những ổ dịch mới.
Đòi hỏi các lực lượng phải tập trung khoanh vùng, dập dứt điểm.
Bên cạnh đó, tình hình dịch bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương lân cận vẫn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG với 19 tỉnh thành phố phía Nam.
Liên quan đến vấn đề này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định, đối với 19 tỉnh, thành phố phía Nam.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 cần phân loại thành hai nhóm.
Thứ nhất, nhóm những địa phương tương đối an toàn, khu vực Nam sông Hậu và Bình Phước cần tiếp tục thực hiện chiến dịch ngăn chặn.
Phát hiện, truy vết, khoanh vùng, dập dịch và điều trị như các địa phương đang kiểm soát được dịch.
Nhóm thứ hai gồm các địa phương có lây nhiễm cao, đặc biệt lây lan rộng như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Cần có giải pháp và cách làm mới phù hợp hơn.
Do đó, 19 tỉnh thành phố phía Nam thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 phải chia hai mũi giáp công.
Linh hoạt trong phòng chống dịch, một mũi tập trung lực lượng tại những vùng đỏ có mức độ nguy cơ dịch bệnh rất cao.
Mũi còn lại thực hiện tầm soát, sàng lọc kết hợp các biện pháp đồng bộ, giữ chặt vùng xanh an toàn.
Cô lập những vùng vàng, làm sạch để trở thành vùng xanh.
Phó Thủ tướng lưu ý, tùy tình hình dịch bệnh tại các vùng, ổ dịch, các địa phương sử dụng xét nghiệm nhanh.
Kết hợp với xét nghiệm real time RT-PCR để đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả, không dàn hàng ngang xét nghiệm.
Ở những nơi khác, các địa phương phải tăng tần suất xét nghiệm nhanh, tập trung sàng lọc tại bệnh viện nhằm bảo vệ tối đa hệ thống y tế.
Thưa quý vị, vaccine là giải pháp hiệu quả nhất hiện nay để phòng chống dịch COVID-19.
Để có vaccine phòng dịch thì chính phủ đã phải thúc đẩy tiến độ đàm phán mua vaccine nhanh nhất, nhiều nhất có thể.
Bộ Y tế đang chuẩn bị các phương án để sẵn sàng cho chiến dịch tiêm chủng toàn quốc sẽ diễn ra an toàn, công khai và minh bạch.
Hiện nay hầu hết các địa phương đã lên danh sách những người đăng ký tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, điều đáng nói là một bộ phận người dân đã xuất hiện tâm lý lựa chọn và đợi chờ vaccine.
Làm nghề lái xe taxi tại thành phố Hà Nội, thường xuyên phải tiếp xúc với rất nhiều người.
Ông Lường hiểu hơn ai hết về nguy cơ mắc covid 19 của mình.
Tuy nhiên, đến nay thì ông vẫn chưa có ý định đăng ký tiêm vaccine COVID-19, dù đã được Ủy ban Nhân dân phường thông báo.
Bây giờ cứ phải để chờ xem thiên hạ người ta tiêm như thế nào, người ta chọn như thế nào thì mình bắt chước thôi.
Còn gia đình anh Toản có 3 người đủ điều kiện được đăng ký tiêm phòng vaccine covid mười chín tại phường.
Nhưng anh quyết định không đăng ký tiêm mà chờ đợi đợt sau, với hy vọng được tiêm đúng loại vaccine mong muốn.
Muốn tiêm cái vaccine Pfizer BioNTech.
Cái loại tốt thì nó sẽ yên tâm hơn, chứ không phải chờ đợi gì cả. Đây là có sự lựa chọn nên mình mới để lại.
Theo Bộ Y tế, các loại vaccine phòng COVID-19 được lưu hành sử dụng ở Việt Nam đều được Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiền thẩm định.
Đồng thời, được Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế kiểm định chất lượng rất chặt chẽ.
Vì vậy, việc chờ đợi lựa chọn vaccine sẽ làm mất cơ hội bảo vệ mình trước dịch bệnh.
Tiêm càng sớm càng tốt.
Sẽ càng có cái.
Khả năng được bảo vệ.
Nếu chúng ta càng chậm trễ thì chúng ta sẽ càng có nguy cơ bị mắc bệnh.
Và khi chúng ta mắc bệnh thì không chỉ là cá nhân của bản thân mình mà nó còn có thể lây lan cho những người thân và cộng đồng.
Theo nghiên cứu của các nhà sản xuất, vaccine phòng COVID-19 hiện nay có hiệu quả bảo vệ từ trên 60 đến trên 90.
Ngoài tác dụng giảm số người nhiễm, giảm số trường hợp bị biến chứng do mắc bệnh.
vắc xin covid mười chín còn giúp giảm số người bị nhiễm
Giảm số bệnh nhân phải nhập viện điều trị và số ca tử vong.
Chúng tôi rất mong muốn khi người dân mà được thông báo mời tới tiêm vaccine.
Thì hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tiêm chủng.
Bởi vì việc tiêm chủng vaccine phòng covid 19 này không chỉ là quyền lợi của cá nhân đó.
Mà nó còn là trách nhiệm đối với những người thân của mình, trách nhiệm đối với cộng đồng và xã hội.
Việt Nam đang đẩy nhanh tiến độ nhập khẩu và sản xuất vaccine.
Để tạo miễn dịch cộng đồng vào cuối năm 2021.
Vì vậy, Bộ Y tế kêu gọi người dân hãy chung tay cùng chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Đó cũng là cách hiệu quả nhất để bảo vệ mình và những người xung quanh.
Với việc 19 tỉnh thành áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản chỉ đạo.
Trong đó nêu rõ ba ưu tiên là bảo vệ tính mạng và sức khỏe của nhân dân.
Bảo đảm hệ thống y tế hoạt động hiệu quả, không bị quá tải và kiềm chế dịch ở mức thấp nhất có thể.
Cụ thể, ba ưu tiên đối với 19 tỉnh thành phía Nam áp dụng chỉ thị 16.
Thứ nhất, phải ưu tiên trên hết việc bảo vệ tính mạng và sức khỏe của nhân dân.
Thứ hai, phải đảm bảo hệ thống y tế hoạt động hiệu quả, không bị quá tải.
Bởi hệ thống y tế không chỉ để chữa người mắc Covid 19 mà còn điều trị cho các bệnh nhân khác.
Thứ ba, phải kiềm chế dịch ở mức thấp nhất có thể trong điều kiện chưa có đủ vaccine phòng covid mười chín.
Để đạt miễn dịch cộng đồng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng bằng việc áp dụng đồng bộ chỉ thị 16.
Phải tạo được cơ chế để sản xuất an toàn, nhất là lưu thông, phân phối hàng hóa an toàn.
Không để ách tắc trong lưu thông hàng hóa để phục vụ người dân và sản xuất kinh doanh.
Việc áp dụng chỉ thị 16 sẽ không có kết quả nếu không làm thực chất.
Vì vậy, tất cả các cấp ủy đảng, chính quyền, đoàn thể và nhân dân.
Phải cùng nhau thực hiện nghiêm túc các quy định của chỉ thị này.
Không để tình trạng theo kiểu chặt ngoài lỏng trong.
Đại diện Bộ Công Thương cũng khẳng định đã có kế hoạch chuẩn bị cho tình huống áp dụng chỉ thị 16.
Tại 19 tỉnh thành phố.
Bộ Công Thương sẽ phối hợp chặt chẽ với tp hcm và các tỉnh thành phố khác.
Để có phương án vận chuyển hàng hóa đến những nơi áp dụng chỉ thị mười sáu.
Và đưa đến các nơi cần thiết nhất để đảm bảo đáp ứng đầy đủ nhất có thể nhu cầu thiết yếu của người dân.
Trong mọi tình huống, hai ngành công thương và nông nghiệp chịu trách nhiệm trước đảng, nhân dân.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng, nhất là lương thực thực phẩm, rau củ quả, hàng tươi sống, thuốc men.
Đây là phát biểu của Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cùng với quyết định thành lập tổ công tác tiền phương.
Về đảm bảo hàng hóa thiết yếu cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trong ngày hôm nay.
Tổ công tác tiền phương sẽ thực hiện nhiệm vụ theo dõi sát, nắm bắt nhu cầu hàng hóa thiết yếu của người dân.
Tại tp hcm và các tỉnh phía Nam cũng như kiểm soát tình hình giá cả thị trường.
Các trường hợp đầu cơ tăng giá trục lợi, tham mưu thực hiện các biện pháp để giải quyết, đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Cho các tỉnh phía Nam. Đồng thời khuyến cáo các tỉnh thành phía Nam cho mở cửa lại hệ thống chợ truyền thống với ba điều kiện.
Thứ nhất, chỉ bán hàng hóa thiết yếu bao gồm rau củ quả và hàng hóa tươi sống phục vụ đời sống hàng ngày của người dân.
Thứ hai, thực hiện nghiêm biện pháp phòng dịch để đảm bảo an toàn như thực hiện 5K, phát phiếu luân phiên, đảm bảo giãn cách giữa các gian hàng.
Thứ ba, thực hiện tiêm vaccine cho tiểu thương tại các chợ truyền thống.
Trước đó, Sở Công Thương tp Hcm đã thông qua phương án bố trí địa điểm.
Chuẩn bị điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa của chợ đầu mối Hóc Môn sớm đưa vào hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Cùng với chợ đầu mối Thủ Đức đã lập được điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa.
Hiện trung bình mỗi đêm có khoảng 120 tấn hàng hóa về khu vực trung chuyển này, chủ yếu là hàng rau củ quả.
Sở Công Thương tp Hcm cũng đã yêu cầu các sàn thương mại điện tử như Lazada, Tiki, Sendo, Shopee.
Tăng sản lượng ưu tiên, hiển thị, triển khai thêm các chương trình ưu đãi về vận chuyển cho các mặt hàng nông sản thực phẩm.
Giúp người dân dễ tiếp cận kênh mua sắm này, yêu cầu các doanh nghiệp thương mại điện tử triển khai phương án chuẩn bị.
Nguồn cung ứng hàng hóa, ưu tiên tìm kiếm nguồn cung từ các tỉnh miền Đông, Tây Nguyên và khu vực phía Bắc để đưa lên kênh online.
Hàng không, đường bộ và đường thủy đã lần lượt thông báo sẽ sử dụng các phương tiện để phục vụ cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Trong hoạt động phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Trước đó, Cục Hàng không đã đề nghị các hãng hàng không, cảng hàng không tạo điều kiện vận chuyển người dân từ tp hcm.
Và các tỉnh phía Nam trở về địa phương. Đề nghị phương án tổ chức chuyến bay phải được sự đồng ý của các địa phương tiếp nhận.
Bao gồm số lượng hành trình di chuyển từ sân bay đến nơi tiếp nhận, phương án giám sát theo hành trình di chuyển.
Toàn bộ hành khách phải đảm bảo có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT PCR trong vòng 3 ngày.
Hoặc xét nghiệm nhanh âm tính với sars cov hai, chi phí chuyến bay theo thống nhất giữa địa phương với hãng hàng không.
Hoặc trực tiếp giữa hãng hàng không và người dân có nhu cầu trên cơ sở khung giá vận chuyển nội địa.
Về đường bộ, tập đoàn Phương Trang đã sẵn sàng huy động 5.000 chuyến xe miễn phí đưa đồng bào đang kẹt ở tp hcm về các tỉnh miền Trung, miền Tây Nam Bộ tránh dịch.
Mỗi ngày sẽ có tối đa 500 chuyến xe lăn bánh. Những chuyến xe đầu tiên dự định lăn bánh vào ngày 20 tháng 7, đưa bà con từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng.
Thời gian thực hiện 5.000 chuyến xe này dự kiến kéo dài từ 10 đến 15 ngày.
Về đường thủy, các sở ngành ở tp hcm cùng doanh nghiệp đã lên phương án cung ứng hàng hóa và 5 tàu cao tốc chuyên chở người đã sẵn sàng để mỗi ngày chở khoảng 200 tấn hàng hóa rau củ quả.
Từ miền Tây lên tp hcm, mỗi ngày một tàu có thể vận hành được hai chuyến, tức tổng cộng vận chuyển khoảng 200 tấn một ngày trong một chiều.
Khi tàu cập bến Bạch Đằng quận 1 sẽ có một đội cách ly trên bờ xếp dỡ và phân phối đi các quận quyện nhanh hơn.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, hiện Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất mở luồng xanh vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy.
Luồng xanh đường thủy sẽ hỗ trợ thêm cho đường bộ, giúp việc lưu thông hàng hóa đi và đến thành phố nhanh hơn.
Bất chấp yêu cầu tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19, quán karaoke Thường Sơn ở địa chỉ tại thôn An Vệ, xã Đức Sương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vẫn lén lút mở cửa hoạt động và đón một lượng lớn khách đến hát, và điều đáng lưu ý là số khách này có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 1 h 45 phút ngày 18 tháng 7, Công an huyện Gia Lộc tiến hành kiểm tra phát hiện tại hai phòng hát VIP 5 và VIP 7 của quán.
Có tổng số 11 khách đang tụ tập.
Và có dấu hiệu sử dụng ma túy tổng hợp.
Ngoài ra tại sảnh tầng 1 của quán có 11 khách đang ngồi uống nước.
Theo quản lý của quán thì số khách này ở phòng VIP 8 vừa nghỉ trả phòng, đang đợi làm thủ tục thanh toán.
Tổng số người có mặt tại quán tại thời điểm kiểm tra là 29 người đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và thu giữ ba bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Một số túi ni lông chứa chất rắn dạng tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng ketamin.
một số mảnh viên nén và viên dạng con nhộng nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Qua test nhanh có 25 trên 29 trường hợp dương tính với chất ma túy.